Sau khi người dân thuộc xã Hồng Kỳ, Nam Sơn, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Tiếp tục chặn đường vào khu xử lý chất thải rắn Nam Sơn từ tối ngày 23 tháng 10.
Khiến các xe chở rác không vào được điểm đỗ.
Và đến nay thì nhiều tuyến phố của thủ đô Hà Nội hiện đang tràn ngập rác thải.
Các tuyến đường như là Khâm Thiên, Hoàng Cầu, Đê La Thành, đoạn gần Đại học Văn Hóa.
Rác thải đã ùn ứ khoảng 3 ngày nay, gây cản trở giao thông, ô nhiễm môi trường.
Liên quan đến sự việc rác thải ùn ứ trong nội thành Hà Nội.
Ubnd xã Nam Sơn đã xác nhận việc người dân chặn đường vào bãi rác Nam Sơn.
Và xã đang họp khẩn để giải quyết việc này.
Đây cũng là lần thứ hai trong năm 2020, người dân chặn đường vào Nam Sơn.
Bãi rác lớn nhất của thủ đô.
Cách đây 4 tháng thì người dân cũng đã từng chặn không cho xe rác vào điểm đổ.
Vì chưa đồng ý với công tác đền bù giải phóng mặt bằng tại đây.